Nhằm hỗ trợ tối đa cho việc truy vết, báo cáo, thống kê, phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Đà Nẵng.
Ủy ban nhân dân thành phố này đã ban hành công văn giao Sở Y tế nghiên cứu ứng dụng Bluezone.
Và giao các cơ sở liên quan chủ động triển khai các giải pháp để tăng số lượng người dân cài đặt, sử dụng ứng dụng Bluezone.
Ứng dụng Bluezone góp phần tìm những người tiếp xúc gần với bệnh nhân COVID-19.
Và triển khai thực hiện theo quy trình truy vết dịch tễ.
Sở Y tế thành phố đề xuất một số giải pháp bắt buộc với các bệnh viện, cơ sở y tế.
Yêu cầu những người dân đến sử dụng dịch vụ khám chữa bệnh tại các cơ sở này phải cài đặt ứng dụng Bluezone.
Và sử dụng thường xuyên, đặc biệt là đối với những bệnh nhân khám bệnh lý có liên quan đến đường hô hấp.
Ngoài ra, tại các siêu thị, chợ, yêu cầu các tiểu thương buôn bán, người dân đi vào chợ phải cài đặt ứng dụng Bluezone.
Tuyên truyền Bluezone trên phiếu đi chợ cung cấp cho người dân.
Theo báo cáo của Sở Thông tin và Truyền thông, hiện Đà Nẵng đạt tỷ lệ 40,23% dân số đã cài đặt ứng dụng Bluezone.